Thời gian qua, những câu chuyện về các công ty tại các khu công nghiệp đột ngột dừng hoạt động.
Vì không ít lý do như là kinh doanh thua lỗ hay là chủ doanh nghiệp bỏ trốn.
Đã khiến cho nhiều người lao động lao đao.
Nhằm hỗ trợ để người lao động yên tâm hơn trong công việc.
Công đoàn các công ty đã tiếp tục phát huy vai trò của mình.
Với mong muốn làm vơi đi những nỗi lo trên.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hải Phòng.
Hải Phòng hiện có 20 khu công nghiệp, khu kinh tế với gần 190 lao động.
Tại đây hiện có hàng trăm dự án đang được đầu tư với nguồn vốn trong và ngoài nước.
Vì vậy, mục tiêu duy trì công việc lâu dài, nâng cao chất lượng an sinh xã hội.
luôn được địa phương và các khu công nghiệp đặt lên hàng đầu.
Để tạo dựng niềm tin nơi người lao động về môi trường làm việc vững mạnh.
Các công ty tại các khu công nghiệp trên địa bàn tiếp tục chú trọng vào xây dựng môi trường làm việc lành mạnh.
Nhiều cơ hội phát triển, nâng cao các hoạt động chăm sóc sức khỏe, mang tới nhiều lợi ích hơn cho người lao động. Tất cả các phụ cấp đều được hỗ trợ theo đúng.
Và nhiều cái công ty cũng giúp cho công nhân viên được cảm thấy thoải mái và được hỗ trợ được tất cả các bảo hiểm, chế độ ăn uống thì phù hợp, hỗ trợ tiền xăng xe. Mỗi khi có công nhân viên nhập viện hay là người nhà đau ốm thì công ty đều có chế độ.
Trong công ty mình em cảm thấy những chế độ đãi ngộ cho công nhân rất tốt.
Chế độ chăm sóc y tế của công nhân cũng rất chi là đảm bảo.
Trong bữa ăn cơm trưa của công ty có đủ chất dinh dưỡng cho công nhân đảm bảo sức khỏe trong quá trình làm việc tại công ty.
Từ việc thực hiện đầy đủ quyền lợi chính đáng của người lao động và cải thiện nâng cao qua từng năm.